Hai tàu huấn luyện thuộc lực lượng tự vệ trên biển của Nhật Bản đã cập cảng Tiên Sa vào sáng nay.
Bắt đầu chuyến thăm xã giao tại thành phố Đà Nẵng từ hôm nay đến ngày chín tháng 3.
Đoàn tàu Nhật Bản đến thăm thành phố Đà Nẵng dịp này có 390 sĩ quan và thủy thủ.
Tham dự lễ đón đoàn có đại diện lãnh đạo Sở Ngoại vụ, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Hải quân Việt Nam.
Dự kiến trong 4 ngày tại Đà Nẵng, các sĩ quan và thủy thủ Nhật Bản sẽ tham gia nhiều hoạt động.
Như giao lưu bóng truyền cùng sĩ quan Hải quân Việt Nam.
Chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Chuyến thăm này nhằm góp phần củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hải quân hai nước Việt Nam Nhật Bản.